Nằm trong khuôn khổ Festival Huế lần thứ 10 năm 2018, tại Đại nội Huế, thành phố Huế vừa diễn ra chương trình nghệ thuật tổng hợp đặc sắc lần đầu tiên được thực hiện tại Festival Huế với tên gọi Văn Hiến Kinh Kỳ do Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế tổ chức, đã tái hiện công cuộc xây dựng kinh đô Phú Xuân của triều Nguyễn, thu hút hàng nghìn khán giả trong nước và quốc tế đến xem.
Cố đô Huế là nơi ẩn chứa biết bao ký ức về triều đại quân chủ cuối cùng của Việt Nam. Văn hiến Kinh Kỳ còn là câu chuyện sâu chuỗi những sự kiện lịch sử để làm nổi bật năm di sản văn hóa của cố đô Huế, quần thể kiến trúc cung đình Huế, nhã nhạc, mộc bản, châu bản và thơ trên kiến trúc cung đình Huế. Đây là chương trình thực ra không phải làm cho festival, mà chúng tôi có một chủ kiến trước đây là chúng tôi định xây dựng một cái nhà hát mà tạo ra một cái vở diễn để diễn trong nhà hát này. Khi đi ở nước ngoài thì chúng tôi thấy có rất là nhiều cái show diễn, nhưng ở Việt Nam và cái show diễn mà có mang được cái biểu trưng, mang cái truyền thống của một cái đất nước, một quốc gia là hầu như chưa có. Từ khi cái ý tưởng mà có cái slogan mà do chúng tôi nghĩ ra đó là một điểm đến năm di sản, thì chúng tôi nghĩ ra đến cái vở diễn.
Văn Hiến Kinh Kỳ là một câu chuyện lịch sử hào hùng về đất nước Việt Nam trong thế kỷ 19, được tái hiện lại bằng ngôn ngữ nghệ thuật cung đình.
Và nghệ thuật truyền thống Huế, làm nổi bật lên công cuộc xây dựng kinh đô, thực thi chủ quyền đất nước, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ và cuộc sống thanh bình với những giá trị được sáng tạo nên của một đất nước văn hiến, độc lập trong tiến trình lịch sử của dân tộc.
Lần đầu tiên tôi đến Huế, cảm thấy rất thú vị khi chứng kiến các hoạt động văn hóa này. Đặc biệt khi xem chương trình Sử thi Văn Hiến này, chúng tôi càng thấy thích thú hơn bởi lịch sử của Việt Nam giai đoạn các triều vua chúa nhà Nguyễn thật đặc biệt và hào hùng.
Giúp chúng tôi hiểu hơn về giá trị văn hóa Huế qua các loại hình di sản thế giới.
Chương trình kéo dài trong 80 phút với sự tham gia biểu diễn của hơn 400 diễn viên, nghệ sĩ, được cấu trúc theo ba chương: Thống nhất Giang Sơn, Đất nước Thái Bình và Ngàn năm văn hiến.
Mỗi chương có nhiều cảnh diễn, đan xen tương ứng với 14 hồi, được kết nối với nhau bằng thủ pháp đồng hiện, làm nổi bật lên chủ đề di sản được khai mở, phát triển theo lịch sử một cách đầy thi vị.
Có những cái chương trình rất là đặc sắc, đặc biệt như là đêm nay chương trình Văn Hiến Kinh Kỳ đúng là quá sức đặc sắc luôn, ngoài tưởng tượng luôn. Có xem qua trên TV giới thiệu rồi nhưng mà đúng là hôm nay xem thì cực kỳ là ấn tượng lắm.
Thực ra năm nay thì tôi thấy có hai cái ấn tượng đặc sắc nhất là đặc biệt đêm nay Văn Hiến Kinh Kỳ lần đầu tiên được xem là quá sức đặc sắc luôn, đến bây giờ vẫn còn cảm xúc.
Vở diễn đậm chất sử thi và làm nổi bật chủ đề di sản và lịch sử của một giai đoạn lịch sử hào hùng của dân tộc. Đây là lần đầu tiên công chúng ở Huế cũng như du khách được thưởng thức một chương trình sử thi đặc biệt, khái quát toàn bộ các giá trị văn hóa Huế qua các loại hình di sản được thế giới công nhận.